Nhằm đẩy mạnh hoạt động đền ơn đáp nghĩa, Hội Cựu chiến binh huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Luôn chú trọng công tác hỗ trợ vay vốn phát triển kinh tế và xây dựng nhà ở cho hội viên có hoàn cảnh khó khăn.
Với cách làm sáng tạo phù hợp với tình hình thực tế.
Huyện Ninh Phước sắp hoàn thành chương trình xóa nhà tạm cho hội viên theo mục tiêu đề ra.
Nếu trước đây, gia đình cựu chiến binh Nguyễn Văn Cường ở khu phố 4 thị trấn Phước Dân.
Phải sống trong căn nhà chật hẹp, thì giờ đây từ nguồn vốn vận động hỗ trợ 50 triệu đồng.
Của Hội Cựu chiến binh huyện Ninh Phước, gia đình anh đã có căn nhà mới khang trang. Tôi rất mừng. Từ xưa giờ tôi chưa có cái nhà, nhưng hôm nay tôi có cái nhà là tôi rất mừng. Có cái nhà là cái chỗ dựa của mình, rất là an tâm.
Nhờ được vay vốn từ nguồn quỹ đồng đội, gia đình ông Đỗ Thành Tấn ở khu phố 4 thị trấn Phước Dân.
Đã đầu tư phát triển kinh tế, vươn lên thoát nghèo.
Mới đây, niềm vui của gia đình ông được nhân lên nhiều vì ông Tấn đã xây được căn nhà mới.
Khang trang với số tiền hơn 160 triệu đồng. Đến hôm nay vợ chồng đã vượt lên cất được cái nhà như vậy là kiểu như là nhờ cái tinh thần của bên hội cựu chiến binh thúc đẩy cho vợ chồng con Kiến tôi cất cái nhà được hôm nay, là cái này là một cái mừng cho.
Ngoài việc huy động các nguồn lực xã hội hóa hỗ trợ xây nhà mới cho hội viên.
Những năm qua.
Hội Cựu chiến binh huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận còn vận động xây dựng quỹ đồng đội.
Với tổng số tiền 280 triệu đồng và góp vốn xoay vòng với số tiền 520 triệu đồng.
Dùng để hỗ trợ cho các hội viên phát triển kinh tế.
Từ năm 2017 đến nay, Hội Cựu chiến binh huyện đã hỗ trợ xây mới và sửa chữa 20 căn nhà đồng đội.
Hiện nay đang vận động cho 8 hội viên xây dựng nhà ở.
Để hoàn thành chương trình xóa nhà tạm cho cựu chiến binh tại địa phương.
Hội Cựu chiến binh huyện Ninh Phước.
Xưa nay có truyền thống tạo mọi điều kiện giúp đỡ cho nhau ở trong hội viên.
Hàng năm thì Hội Cựu chiến binh huyện đã xây dựng một cái chương trình huy động cái quỹ đồng đội.
Để tham gia góp phần cho các anh em có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở.
Và cũng kêu gọi tất cả các đơn vị doanh nghiệp.
Và hưởng ứng được cái chương trình của tỉnh, tỉnh hỗ trợ một phần.
Chúng tôi sẽ tiến hành thực hiện công tác xóa nhà tạm cho hội viên.
Với cách làm sáng tạo, Hội Cựu chiến binh huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Đã góp phần tích cực vào việc giúp hội viên có điều kiện phát triển kinh tế, xóa nhà tạm.
Từng bước ổn định và nâng cao đời sống.
Đây là việc làm hết sức thiết thực, có ý nghĩa to lớn.
Thể hiện lòng tri ân với những người đã có nhiều công hiến.
Hy sinh cho sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời thể hiện tinh thần đồng đội thiêng liêng theo lời dạy của Bác Hồ kính yêu.